Tiếp tục các thông tin đáng chú ý khác, đột nhập vào nhà dân trong đêm để trộm cắp tài sản.
Nhưng khi thấy chủ nhà chỉ mới chở mình, hai đối tượng liền lấy dao cứa cổ nạn nhân rồi tẩu thoát.
Sau 4 tháng kiên trì điều tra, Công an huyện Đắk Long, tỉnh Đắk Nông đã phối hợp với lực lượng chức năng.
Bắt giữ được hai đối tượng gây án tại khu vực biên giới thuộc huyện Simacai, tỉnh Lào Cai.
Khoảng 22 h 30 phút ngày 9 tháng 4, Công an huyện Đắk Long, tỉnh Đắk Nông nhận được tin báo của gia đình bà Hoàng Thị Hà.
Trú tại cụm 6 xã Đắc Rơ Mang, huyện Đắk Rơ Long, về việc chồng bà là ông Màn Duy Thăng đang ngủ ở nhà.
Thì bị người khác đột nhập, cứa cổ và đánh gây thương tích.

cám ơn các bạn đã quan tâm theo dõi và hãy đăng ký kênh của mình nhé
Về cái toàn bộ hiện trường cũng như là cái thương tích của cái nạn nhân để lại.
Thì xác định đây là cái vụ liên quan đến có dấu hiệu giết người. Đấy. Thì.
Chúng tôi cũng đã coi như là tiến hành coi như là thực hiện các pháp nghiệp vụ đồng bộ.
Chúng tôi qua đấu tranh thì chúng tôi xác định được là có hai đối tượng nghi vấn.
Căn cứ vào kết quả điều tra, kết hợp với các tài liệu thu thập được trong quá trình khám nghiệm hiện trường.
Đến ngày 31 tháng 5, ban chuyên án xác định được các đối tượng gây ra vụ án nói trên là.
Sùng A Hạng, sinh năm 2002, trú tại xã Đắc Som, huyện Đắk Long, tỉnh Đắk Nông.
Và Giàng Ano sinh năm 1999, trú tại xã Liêng Sơ Rông, huyện Đam Rông, tỉnh Lâm Đồng.
Tuy nhiên, các đối tượng hiện không có mặt tại địa phương.
Kiên trì và đồng bộ thực hiện các biện pháp nghiệp vụ.
Ngày 9 tháng 8, Công an huyện Đắk Long đã phối hợp với lực lượng công an và biên phòng địa phương.
Bắt giữ Sùng A Hạng và Giàng A Nô tại khu vực giáp biên giới với Trung Quốc.
Thuộc xã Simacai, huyện Simacai, tỉnh Lào Cai.
Ngay sau đó, các đối tượng được di lý về công an huyện Đắk Long để phục vụ công tác điều tra.

hôm nay công an huyện đắk gờ long cũng đã có hành vi khởi tố quán khởi tố vị can đối với lại cái hành vi giết người của hai đối tượng
Huyện cũng đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với lại cái hành vi giết người của hai đối tượng. Tại cơ quan cảnh sát điều tra, các đối tượng khai nhận do biết gia đình nạn nhân thu mua nông sản và nghĩ rằng sẽ có tiền.
Nên chiều ngày 9 tháng 4 năm 2019, Sùng A Hạng và Giàng A Nô rủ nhau đến nhà.
Ông Thăng để trộm cắp tài sản, lấy tiền tiêu xài và thống nhất nếu bị phát hiện sẽ giết luôn chủ nhà. Dạ, lúc đấy là hai đứa là đi chơi điện tử, sau đó là ra ngoài đấy là không có tiền, là định là vào đi cướp, đi trộm tiền, nhưng mà bảo là nếu mà đi trộm thì khi mà nếu mà chủ nhà phát.
Hiện thì giết chủ nhà. Dạ, sau đó thì hai đứa là đi vào nhà ông Thăng, là lúc đấy là vào tầm khoảng 9 giờ.
Khám phá thành công vụ án giết người, truy bắt kịp thời hung thủ gây án, thể hiện tinh thần trách nhiệm cao của tập thể cán bộ chiến sĩ công an huyện Đắk Long.
Vụ án một lần nữa củng cố thêm niềm tin của nhân dân đối với công tác đấu tranh phòng chống tội phạm của lực lượng công an.
Vào sáng nay, Công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng đã triệu tập 14 đối tượng tụ tập tổ chức đua xe trái phép trên địa bàn.
Để củng cố hồ sơ xử lý nghiêm.
Hành vi vi phạm. Nhóm đối tượng gồm hàng chục thanh niên tuổi từ 18 đến 25 đã bị lực lượng chức năng bắt quả tang.
Khi đang tổ chức cổ vũ và đua xe trái phép trên địa bàn thành phố Đà Lạt.
Theo phản ánh của người dân và trích xuất từ camera an ninh, lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Đà Lạt.
Đã phối hợp với các lực lượng chức năng tổ chức mật phục truy quét những đối tượng tụ tập cổ vũ và đua xe trái phép trên địa bàn thành phố Đà Lạt.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Đà Lạt đã xác định có hàng chục đối tượng tuổi từ 18 đến 25.
Thường trú tại thành phố Đà Lạt, chuyên tụ tập cổ vũ đua xe trái phép.
Ngoài ra, cơ quan chức năng cũng tạm giữ 15 phương tiện, phần lớn đã thay đổi kết cấu xe, công suất máy.
Công an thành phố Đà Lạt cho biết các đối tượng khai nhận đã tụ tập, tổ chức cổ vũ và đua xe trái phép.
Với tốc độ từ 80 đến 100 km một giờ với chiều dài khoảng 1 km.
Thời gian tổ chức đua xe từ 0 giờ đến 2 giờ sáng ngày hôm sau.
Với vi phạm này, người vi phạm bị xử phạt hành chính từ 5 đến 7 triệu đồng, tạm giữ phương tiện 7 ngày.
Đối với chủ phương tiện giao xe cho người chưa đủ tuổi điều khiển cũng chịu mức phạt từ 800 cho đến 1 triệu đồng.
Quận Bắc Tử Liêm, thành phố Hà Nội, khiến cho một lái xe bị thương nặng, mắc kẹt cần được cứu hộ.
Theo đó, xe tải mang biển kiểm soát.
xe tài mang bị kiểm soát hai mươi chín c bảy mươi tám nghìn sáu trăm chín mươi bốn gặp sự cố tai nạn giao thông đâm vào phía sau xe tài mang bị kiểm soát hai mươi chín h năm nghìn bảy trăm bốn mươi bốn
Nạn nhân mắc kẹt là Trịnh Văn Dương, sinh năm 1991, là chủ xe kiêm lái xe của xe mang biển kiểm soát 29C.
Nhận tin báo, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Bắc Từ Liêm đã xuất hai xe chuyên dụng đến hiện trường.
Có sự chi viện của đội chữa cháy và cứu nạn cứu hộ khu vực 2 PC07, sử dụng chuyên dụng banh cắt để cứu nạn nhân đưa ra ngoài.
Trong điều kiện các xe bị tai nạn đều là xe tải có tải trọng lớn va nhau với lực lớn, nên lực lượng tham gia cứu nạn đã rất vất vả để cắt vô lăng.
Các trục của cabin xe, đẩy phần đầu của xe đã bị bẹp rúm bằng các loại kích chống thủy lực trong điều kiện khó khăn.
Sau một thời gian nỗ lực, các cán bộ chiến sĩ đã cứu nạn thành công nạn nhân ra ngoài và đưa đến bệnh viện để chữa trị.
Chợ Mộc Bài, chợ trung tâm của huyện Hoài Ân nằm trên địa bàn thị trấn Tăng Bạt Hổ, huyện Hoài Ân, tỉnh Bình Định, bỗng phát cháy dữ dội vào chiều ngày hôm qua 11 tháng 9, khiến cho lượng lớn hàng hóa bị thiêu rụi.
Cụ thể vào khoảng 16 h 30 chiều ngày 11 tháng 9, lửa bất ngờ bùng phát tại một kiosk trong chợ Mộc Bài.
Tiểu thương và người dân dù đã hô hoán dập lửa, song do trang thiết bị phòng cháy chữa cháy tại chợ không đảm bảo nên ngọn lửa nhanh chóng lan rộng.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh đã điều khẩn cấp 6 xe chữa cháy với 48 cán bộ chiến sĩ lên đường tiếp cận hiện trường dập lửa.
Đến gần 20 giờ cùng ngày, đám cháy mới cơ bản được khống chế. Hậu quả của vụ cháy đã khiến một số lượng lớn hàng hóa của tiểu thương bị thiêu rụi.
Hiện tại hiện trường vụ cháy vẫn đang được phong tỏa để phục vụ công tác điều tra.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Bến Tre phối hợp với Công an huyện Ba Chi vừa bắt quả tang một vụ đánh bạc bằng hình thức đá gà qua mạng Internet tại quán cà phê ở xã Bảo Thạnh, huyện Ba Chi.
Khi lực lượng công an ập vào thì một số con bạc đã bỏ chạy, tuy nhiên cơ quan chức năng đã kịp thời bắt giữ và lập biên bản xử lý 13 đối tượng, tạm giữ một máy tính xách tay, 8 xe mô tô, gần 54 triệu đồng và một số tăng vật có liên quan.
Qua làm việc, các đối tượng thừa nhận tụ điểm đá.
Gà qua mạng này do Võ Thanh Hừng, Nguyễn Thanh Phát và Nguyễn Phương Khanh cùng chú tại huyện Ba Chi đứng ra tổ chức.
Hàng ngày Hưng, Phát và Khanh đến quán cà phê Phát Tài truy cập vào các trang mạng đá gà trực tuyến để các con bạc tham gia đặt cược.
Hiện vụ việc đã được bàn giao cho công an huyện Ba Chi tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Hai đối tượng có hành vi hủy hoại rừng vừa bị công an huyện Buôn Đôn, tỉnh Đắk Lắk khởi tố bắt tạm giam.
Đó là Lý Kim Châu và Nguyễn Văn Đoàn đều trú tại huyện Ea Súp.
Trước đó cả hai đã thuê ba người dùng cưa lốc và dao vào rừng phòng hộ Buôn Đôn chặt phá gần 2 hectare.
Sau đó cả hai cho một người dân ở huyện Cư Rút, tỉnh Đắk Nông thuê đất rồi bán luôn diện tích đất đó với giá là 30 triệu đồng.
Số tiền đó Châu và Đoàn chia nhau tiêu xài cá nhân.
Ban quản lý rừng phòng hộ Buôn Đôn phát hiện vụ việc và báo công an huyện Buôn Đôn.
Quá trình điều tra, công an huyện xác định diện tích rừng bị hủy hoại là gần 2 hectare và khối lượng gỗ bị phá hủy quy tròn trên 7,2 mét khối từ nhóm 1 đến nhóm 8 nên đã tiến hành khởi tố vụ án về hành vi hủy hoại rừng.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng Đặng Thị Tươi, sinh năm 1971, hộ khẩu thường trú tại Trần Hưng Đạo, thành phố Ninh Bình, tỉnh Ninh Bình, cao 1m55, mặt có nám tàng nhang và có sẹo cách 1 cm dưới sau đuôi mắt phải.
Đối tượng Tống Anh Tài, sinh năm 1965, hộ khẩu thường trú tại xã Ninh Hòa, huyện Hoa Lư, tỉnh Ninh Bình.
Và đối tượng Bùi Thị Ánh Tuyết, sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại xóm 1, thôn Vân Tiến, xã Khánh Vân, huyện Yên Khánh.
Tỉnh Ninh Bình.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.